Trong những ngày này, trên địa bàn nhiều địa phương khu vực phía Bắc có rét đậm, rét hại và sương muối.
Ảnh hưởng không nhỏ tới sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Tại tỉnh Sơn La, tình trạng rét đậm, rét hại và sương muối đã gây thiệt hại về cây trồng, nhất là cây cà phê.
Tại các địa phương, do ảnh hưởng của sương muối, nhiệt độ xuống thấp đã gây thiệt hại hơn 1.000 hecta cây cà phê.
Để phòng chống rét và sương muối, giảm thiểu thiệt hại.
Ngành chức năng khuyến cáo người dân cần chú ý theo dõi các bản tin dự báo thời tiết.
Chủ động biện pháp che phủ, ủ gốc giữ ấm, giữ ẩm cho các loại cây trồng.